Một vụ phá rừng nghiêm trọng vừa xảy ra tại khu vực rừng phòng hộ sông Tranh thuộc địa bàn xã Trà Bui.
Huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam gây xôn xao dư luận. Nhiều người dân cho biết việc khai thác.
Và vận chuyển gỗ diễn ra công khai nhưng lực lượng chức năng ở địa phương không phát hiện và xử lý kịp thời.
Tại hiện trường, hàng chục cây gỗ tại tiểu khu 752 vừa bị đốn hạ, cưa thành khúc bỏ ngổn ngang.
Trong khu rừng phòng hộ sông Tranh chưa kịp chuyển đi. Việc phá rừng ở đây được tổ chức bài bản.
Họ dựng lán trại để ăn ở và chặt phá gỗ trái phép, nhưng lực lượng kiểm lâm.
Ban quản lý rừng phòng hộ sông Tranh và chính quyền địa phương không hề biết.
Sau khi nghe thông tin vụ việc ngày 21 tháng 3, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Nam và Ủy ban dân huyện Bắc Trà My.
Đã cử lực lượng vào hiện trường kiểm tra, làm rõ trách nhiệm của các đơn vị và cá nhân để xảy ra vụ phá rừng này.
Theo thống kê ban đầu, có hơn 20 cây gỗ chuồn thuộc nhóm 3 bị chặt phá trái phép với khối lượng khoảng 17 mét khối.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.